Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị quốc tế Informatics về sức khỏe lần 1 hướng tới bệnh viện thông minh.
Để tìm ra hướng khắc phục những thách thức trên lộ trình thực hiện bệnh án điện tử và bệnh viện thông minh mà Bộ Y tế đã đề ra.
Hội thảo được Hội Khoa học Kinh tế Y tế Việt Nam tổ chức với sự tham gia của hơn 300 nhà khoa học, bác sĩ trong và ngoài nước.
Nhằm giới thiệu và tìm ra giải pháp ứng dụng công nghệ cao trong khám chữa bệnh.
Tại hội nghị, đại diện Sở Y tế tp hcm đã giới thiệu những kết quả đạt được như ứng dụng bệnh án điện tử.
Ứng dụng robot trong phẫu thuật, ứng dụng phần mềm trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị.
Tuy nhiên, với tình hình các bệnh viện đang phải tự chủ, thì yếu tố tài chính để đầu tư công nghệ còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, các ứng dụng trí tuệ nhân tạo cần phù hợp với yêu cầu phát triển từ thực tiễn của ngành y tế.
Cũng như cần có tính kết nối, chia sẻ cao giữa các bệnh viện.
Các đại biểu tham gia hội nghị cũng thống nhất quan điểm phát triển bệnh viện theo hướng thông minh là yếu tố quan trọng.
Trong nâng cao chất lượng phục vụ của ngành y tế trong tương lai.
Tuy nhiên, cần có định hướng cụ thể, rõ ràng và có quy chuẩn.